Tuy nhiên, hiện tượng hoạt động kém hiệu quả, xa rời tôn chỉ mục đích, báo hóa tạp chí vẫn diễn ra.
Ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động báo chí, gây bức xúc dư luận và đòi hỏi phải nghiêm khắc chấn chỉnh.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị và các bạn phần trích bài viết đăng trên báo Nhân dân của tác giả Thành Nam có tiêu đề.
Rà soát, chấn chỉnh hoạt động của các tạp chí. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo số liệu tại Hội nghị báo chí toàn quốc tổng kết năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020 do Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức cuối năm hai nghìn.
Thì đến ngày 30 tháng 11 năm 2019, cả nước có 850 cơ quan báo chí, trong đó có 648 tạp chí, chiếm tới 76%.
Trong số 23 cơ quan báo chí điện tử.
Có 7 tạp chí chiếm tới 30.
Trong những năm qua, các tạp chí đã góp phần tích cực trong tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cung cấp thông tin định hướng dư luận, nâng cao dân trí và đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân.
Tuy nhiên là bên cạnh các tạp chí phát triển đúng hướng, khẳng định được uy tín, được độc giả đón nhận.
Vẫn còn không ít tạp chí xa suốt chất lượng, hoạt động cầm chừng.
Mang tính hình thức, chủ yếu phát hành nội bộ.
Một số tạp chí có trang điện tử hoặc tồn tại với tư cách tạp chí điện tử độc lập.
Xuất hiện nhiều biểu hiện tiêu cực, lệch lạc, cố tình báo hóa để tổ chức tin bài theo hướng giật gân, câu khách.
Nhiều nội dung đăng trên các ấn phẩm này hầu như không gắn với chức năng nhiệm vụ được giao.
Mà chạy theo thị hiếu dễ dãi của một bộ phận công chúng.
Cũng cần đề cập hiện tượng trang điện tử của một số tạp chí hoạt động như báo điện tử.
Nội dung cập nhật hàng giờ có tin bài dựa trên nguồn tin chưa kiểm chứng.
Khiến thông tin nhiễu loạn, méo mó, ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của báo chí.
Làm suy giảm lòng tin của công chúng đối với người làm báo.
Cá biệt, có một bộ phận nhà báo cố tình thổi phồng sai lầm khuyết điểm của một số tổ chức cá nhân.
Viết bài trái với quan điểm đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Xét từ góc độ nhất định, có thể xem đây là biểu hiện.
Tự diễn biến.

Trong lĩnh vực báo chí cần sớm ngăn chặn và xử lý.
Nếu tính từ đầu năm 2020 đến hết tháng 7.
Đã có hàng loạt sai phạm liên quan hoạt động báo chí bị phát hiện.
Trong đó chiếm một tỷ lệ không nhỏ liên quan đến hoạt động của một số cán bộ.
Phóng viên, cộng tác viên tại các tạp chí.
Thay vì hành nghề chân chính.
Họ lại lợi dụng danh nghĩa nghề nghiệp.
Ngang nhiên tống tiền doanh nghiệp và bị cơ quan chức năng phát hiện.
Một số phóng viên, cộng tác viên.
Đã bỏ qua tôn chỉ, mục đích, quy định của cơ quan.
Cũng như đạo đức nghề nghiệp.
Mà chỉ hành nghề vì mục đích kiếm lời.
Thông qua việc chuyên đi đánh đấm.
Dọa dẫm doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân.
Thay vì tăng thu nhập từ lao động nghề nghiệp chân chính.
Họ lại chạy theo khoản thu bằng việc nhân danh chống tiêu cực để kiếm trác.
Với thủ đoạn phổ biến là dọa đưa lên báo hoặc sáng đăng.
Thống kê cho biết.
Từ tháng 7 năm 2017 đến giữa tháng 10 năm 2017.
Cơ quan chức năng đã xử phạt 15 lượt tạp chí điện tử.
Vì lý do chủ yếu là đã thông tin sai sự thật.
Thực hiện không đúng tôn chỉ mục đích trên giấy phép hoạt động báo chí.
Với tổng số tiền bị xử phạt hành chính gần 500 triệu đồng.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Liên quan đến các sai phạm ở một số tạp chí thời gian qua.
Trên thực tế thì việc cố tình làm mờ nhòe chức năng.
Nhiệm vụ, coi nhẹ tính chất chuyên ngành, định kỳ để báo hóa tạp chí.
Và quá coi trọng lợi nhuận đã khiến vai trò một số tạp chí bị suy giảm.
Việc phát huy tác dụng trong chuyên ngành hẹp.
Và ý nghĩa xã hội rộng rãi bị hạn chế.
Để xảy ra tình trạng này.
Trước hết trách nhiệm thuộc về cơ quan quản lý và người đứng đầu tạp chí.
Chính tình trạng xa rời tôn trì mục đích.
Buông lỏng quản lý và điều hành hoạt động.
Thiếu kiểm soát đội ngũ phóng viên, cộng tác viên.
Thậm chí là dung túng hoặc bật đèn xanh cho hành vi tiêu cực.
Đã làm cho nội dung một số tạp chí bị méo mó, biến dạng.
Đội ngũ người làm tạp chí sa sút về đạo đức và chuyên môn nghiệp vụ.
Sai phạm có xu hướng ngày càng gia tăng ở một số tạp chí.
Đã và đang đẩy tới một số đánh giá tiêu cực của xã hội.
với ấn phẩm báo chí, cơ quan báo chí và đội ngũ người làm báo.
Cần phải nghiêm túc xem xét, đánh giá hiệu quả hoạt động của báo chí.
Trong đó có các tạp chí.
Cơ quan chủ quản cần bám sát mục tiêu.
Định hướng phương án sắp xếp như quy hoạch báo chí đã đề ra.
Từ đó quyết định tạp chí thuộc đơn vị mình tồn tại hay không.
Và để tồn tại phù hợp với chức năng, nhiệm vụ thì phải làm gì?
Cần chấm dứt tình trạng làm cho có.
Chất lượng không bảo đảm.
Lãng phí vật chất nhân lực.
Ảnh hưởng tới uy tín cơ quan chủ quản và đội ngũ người làm báo.
Việc cấp phép của cơ quan chức năng với các tạp chí.
Cũng cần siết chặt.
Cũng như đưa ra các biện pháp xử lý hiện tượng vi phạm.
Và biện pháp xử phạt.
Cần phải đủ tính răn đe, phòng ngừa.
Với các ấn phẩm vi phạm nhiều lần.
Có thể xem xét đình bản hoặc rút giấy phép hoạt động.
Với người làm báo có sai phạm.
Tùy theo mức độ có thể xem xét thu hồi thẻ nhà báo.
Tiếp theo chương trình là phần trích bài viết.
Đăng trên báo Nhân dân của tác giả Thành Sơn có tiêu đề.
Quản lý báo chí hoạt động đúng tôn chỉ, mục đích.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thời gian qua, các vi phạm trong hoạt động báo chí.
Vẫn có chiều hướng gia tăng.
Phổ biến là việc một số phóng viên.
Cơ quan báo chí vi phạm đạo đức nghề nghiệp.
Xa rời tôn chỉ mục đích hoạt động.
Tình trạng này đòi hỏi cần có những biện pháp quyết liệt hơn.
Từ phía cơ quan chức năng.
Cũng như sự vào cuộc mạnh mẽ.
Của chính các cơ quan báo chí và người làm báo.
Một chuyện thật như đùa xảy ra ở tỉnh D.
Một lãnh đạo địa phương trên đường đi công tác.
Thì bị hỏng xe.
Trong lúc chờ sửa xe.
Vị lãnh đạo này vào quán gần đó ngồi đợi.
Và uống cốc cà phê.
Sự việc tưởng như rất là bình thường này.
Đã bị một phóng viên của một tạp chí ghi hình.
Và sau đó, thông tin đã được bắn đến vị lãnh đạo nọ là.
Bức hình sẽ được đăng trên báo.
Để phản ánh tình trạng.
Lãnh đạo địa phương đi xe công.
Uống cà phê trong giờ làm việc.
Rõ ràng ở đây.
Sự việc đã bị cố tình suy diễn với dụng ý.
Rất xấu, hòng hạ thấp uy tín của vị lãnh đạo.
Điều đáng nói là tờ tạp chí mà phóng viên này đang công tác.
Lại hoàn toàn không có chức năng làm nhiệm vụ.
Như việc anh ta đang làm.
Câu chuyện này gợi nhớ đến những sự việc tương tự.
Từng xảy ra với một số lãnh đạo ở không ít địa phương.
Họ thường xuyên bị soi mói.
Bị bắt lỗi ở mọi lúc mọi nơi.
Không ít tình huống tình ngay lý gian.
Chờ được vạ thì má đã sưng.
Nên có người đành chấp nhận thỏa hiệp.
Để tránh ồn ào không cần thiết.
Nhất là khi phóng viên không chỉ dọa đưa hình ảnh lên báo.
Mà còn dọa phát tán trên mạng xã hội.
Tác động xấu đến uy tín, thanh danh cá nhân.
Không chỉ quan chức ở các địa phương.
Đối tượng mà những phóng viên kiểu này nhắm đến.
Rất đa dạng như là doanh nghiệp, tổ chức, đơn vị, cá nhân.
Ảnh hưởng xã hội.
Và công việc của số người mang danh nhà báo này.
Là xăm soi tìm sơ hở của cá nhân.
Để có cớ đe dọa, kiếm trác.
Ngay cả trong suốt thời gian dịch Covid-19 vừa qua.
Khi dịch bệnh không chỉ ảnh hưởng nặng nề.
Đến nền kinh tế đất nước.
Mà còn tác động tiêu cực.
Đến mọi lĩnh vực hoạt động của đời sống.
Thì tình trạng báo chí tiêu cực đáng phê phán nêu trên.
Vẫn không hề suy giảm.
Một số nhà báo cấu kết với nhau.
Sử dụng danh nghĩa báo chí.
Lợi dụng mạng xã hội để tác oai tác quái.
Đánh hội đồng doanh nghiệp.
Nhũng nhiễu các tổ chức cá nhân, địa phương, đơn vị.
Và mùa dịch bệnh.
Cũng trở thành mùa làm ăn.
Của nhóm truyền thông bẩn.
Thực tế lâu nay, sai phạm hoạt động của một số cơ quan báo chí.
Nhất là của các văn phòng đại diện cơ quan báo chí tại địa phương.
Thật sự đã và đang là vấn đề nổi cộm.
Gây bức xúc dư luận.
Có địa phương dù đang gặp nhiều khó khăn.
Nhưng chính quyền doanh nghiệp thường xuyên phải tiếp các nhà báo đến làm việc.
Và điều oái oăm là có nhà báo xưng danh.
Đang làm việc tại một tạp chí về sức khỏe.
Nhưng lại đòi tìm hiểu các hợp đồng kinh tế.
Mà doanh nghiệp đang thực hiện với đối tác.
Hay là tương tự như thế, một tờ báo chuyên về phụ nữ.
Lại tỏ ra rất tự hào.
Vì các thành tích chống tham nhũng tiêu cực.
Phớt lờ các nội dung được quy định.
Trong giấy phép hoạt động của chính tờ báo đó.
Cần phải thẳng thắn nói rằng.
Tình trạng một số nhà báo và cơ quan báo chí hoạt động.
Không tuân thủ tôn chỉ mục đích.
Đã trở thành căn bệnh trầm kha trong lĩnh vực báo chí.
Đã có không ít lãnh đạo cơ quan báo chí buông lỏng quản lý.
Xem nhẹ việc định hướng mục đích tôn chỉ hoạt động.
Tới các cán bộ phóng viên trong tòa soạn.
Mặc cho phóng viên tự tung tự tác.
Miễn sao cung cấp được tin bài giật gân.
Có lượt xem view cao.
Và nhất là mang về được hợp đồng kinh tế.
Hợp đồng quảng cáo có giá trị lớn.
Thậm chí hiện đang có tình trạng.
Một số văn phòng đại diện hoạt động theo hình thức khoán doanh thu.
Tòa soạn sẽ không chịu trách nhiệm trả lương.
Cho phóng viên tại văn phòng mà phóng viên phải tự lo.
Theo đó, trưởng văn phòng đại diện được giao quyền tuyển dụng nhân sự.
Tổ chức các hoạt động để sao cho mỗi năm.
Nộp về tòa soạn số tiền theo định mức.
Cách quản lý này tất yếu nảy sinh tình trạng.
Coi nhẹ thực hiện chức năng.
Nhiệm vụ đã được quy định trong luật báo chí.
Thay vào đó, các nhà báo làm việc theo kiểu khoán doanh thu.
Phải tìm mọi cách để mang được tiền về cho tòa soạn.
Cũng như tìm kiếm thu nhập cho bản thân.
Từ đây, đồng tiền bẩn đã xuất hiện thông qua việc dọa dẫm.
Đánh đấm các tổ chức cá nhân tại địa phương.
Có thể thấy rằng chính các sai phạm của một số nhà báo suy thoái như vậy.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới uy tín người làm báo và cơ quan báo chí.
Mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa trình Chính phủ dự thảo sửa đổi.
Bổ sung một số điều trong Nghị định số 159/2013 NDCP của Chính phủ.
Ban hành ngày 12 tháng 11 năm 2013 về quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong hoạt động báo chí xuất bản.
Điểm nổi bật ở dự thảo lần này là việc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đề xuất tăng quyền cho các cơ quan quản lý nhà nước tại địa phương.
Trong đó đáng chú ý là vai trò của Sở Thông tin và Truyền thông được làm rõ hơn.
Theo đó, các sở thông tin và truyền thông được phép xử phạt vi phạm.
Các cơ quan báo chí của Trung ương nếu các đơn vị này đăng tải thông tin.
Sai sự thật về các vấn đề trên địa bàn.
Không chỉ được cấp quyền trong việc xử phạt vi phạm báo chí tại địa phương.
Các sở thông tin và truyền thông cũng được tham gia đóng góp ý kiến.
Với Bộ Thông tin và Truyền thông trong việc cấp đổi thẻ nhà báo.
Thuộc cơ quan báo chí địa phương, cũng như việc cấp lại thẻ nhà báo.
Của phóng viên thường trú đã đăng ký hoạt động tại địa phương.
Nghị định thay thế Nghị định 159/2013 NDCP được ban hành.
Sẽ có chế tài xử lý nghiêm đối với hành vi không thực hiện đúng tôn chỉ.
Mục đích của cơ quan báo chí, trong đó có cả hình phạt bổ sung.
Tước quyền sử dụng giấy phép, đình bản đến 12 tháng. Đồng thời có cả chế tài xử lý.
Lãnh đạo cơ quan báo chí cử phóng viên và phóng viên hoạt động.
Không đúng tôn chỉ mục đích.
Đây được đánh giá là những điều chỉnh kịp thời, cần thiết.
Tăng cường vai trò của cơ quan chức năng địa phương.
Cũng như chấn chỉnh tình trạng nhũng nhiễu tiêu cực trong hoạt động báo chí.
Chính sự coi nhẹ, dung túng, bao che của cơ quan chủ quản.
Đã góp phần tạo ra kẽ hở cho các sai phạm trong hoạt động báo chí nảy sinh.
Làm suy giảm lòng tin của xã hội đối với các nhà báo và cơ quan báo chí.
Đây là vấn đề có tính bức thiết, đòi hỏi sự vào cuộc một cách đồng bộ.
Và kiên quyết của các cấp ngành, của các cơ quan liên quan.
Nhằm bảo đảm môi trường hoạt động và tác nghiệp báo chí lành mạnh.
Góp phần thúc đẩy tiến bộ xã hội và lấy lại niềm tin của bạn đọc.
Đối với những người làm báo chân chính.
Cùng với sự vào cuộc rốt ráo kiên quyết của cơ quan chức năng.
Đòi hỏi mỗi cơ quan báo chí cũng như các nhà báo.
Cần nghiêm túc, nghiêm khắc hơn với chính bản thân mình.
Hơn lúc nào hết, đạo đức của người làm báo.
Ý thức tuân thủ pháp luật và trách nhiệm nghề nghiệp.
Cần được đặt lên hàng đầu.
Chỉ có như vậy mới có thể tạo ra được niềm tin trong độc giả.
Giúp phát huy vai trò tích cực của báo chí.
Trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.